Từ tối qua mùng 1 tháng 4, Công an thành phố Hà Nội phối hợp cùng với Sở Giao thông Vận tải lập 30 chốt tại các cửa ngõ ra vào thủ đô để kiểm soát, giám sát việc thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là những hoạt động được thực hiện tại các chốt kiểm soát tại cửa ngõ vào thủ đô theo hướng Hà Nội, Hòa Bình.
Khi đi qua những chốt liên ngành này, tất cả các tài xế đều phải dừng lại tiến hành đo thân nhiệt, khai báo lịch sử di chuyển.
Mình nghĩ là cái kiểm tra này cũng rất là cần, bởi vì là có những người người ta cũng không để ý chẳng hạn thế, mà hoặc là người ta bị sốt người ta vẫn đi chẳng hạn thế thì nó sẽ chống được lây lan dịch bệnh.
Tại mỗi chốt kiểm soát sẽ gồm có các lực lượng liên ngành, bao gồm cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, cảnh sát cơ động và nhân viên y tế phối hợp thực hiện 24 trên 24 giờ.
Đối với các trường hợp nghi ngờ nhiễm COVID-19 sẽ được test nhanh tại chỗ và liên lạc với các đơn vị chuyên môn.
Sau khi nhận được cái.
Cái công văn của thành phố Hà Nội là 21 giờ đêm hôm qua chúng tôi được cái triệu tập là ra đây thực hiện cái chốt kiểm tra y tế ở đây.
Thế và nhiệm vụ thì đo thân nhiệt cho tất cả các cái khách hàng đi qua đây và phân loại, tức là mình điều tra, mình phân loại ra xem như nào, nếu có trường hợp nào cần phải xử lý y tế hoặc là phải chuyển hoặc là phải lấy mẫu xét nghiệm thì chúng tôi sẽ tiến hành làm luôn.
Chốt này thì được thành lập từ.
Bắt đầu thực hiện nhiệm vụ là từ 18 giờ chiều ngày hôm qua. Thì là cứ chúng tôi phân ca là cứ 8 tiếng một ca.
Người dân thì cũng rất là chấp hành và rất là ủng hộ cái việc kiểm soát phòng chống dịch bệnh và kiểm soát cái việc đi lại của người dân như thế này.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Công an thành phố Hà Nội kêu gọi người dân chung tay phối hợp, giúp đỡ lực lượng công an thực hiện nghiêm các chỉ đạo của chính phủ, chủ động cách ly xã hội, không đưa tin, bình luận.
Mang tính suy diễn, gây hoang mang dư luận. Mọi hành vi cố tình vi phạm làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm có thể sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật.